Trong ngày hôm nay, khối không khí biển tiếp tục lấn vào, đới gió đông nam ẩm được dịp lấn sâu hơn vào đất liền. Vì thế hôm nay ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời có nhiều mây và nắng gián đoạn.
Về chiều và tối, khi lượng ẩm được gió đông nam tích tụ đủ lớn, nó sẽ gây mưa rào và dông ở khu vực phía đông bắc bộ.
Thậm chí vùng ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình hay Nam Định hay khu vực phía đông của tỉnh Lạng Sơn và Bắc Giang còn có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và dông mạnh.
Nên cần phải lưu ý hiện tượng lốc xoáy, rông xét mạnh, thậm chí là mưa đá và gió giật mạnh.
Do có mây nhiều và có mưa về chiều nên nhiệt độ ngày hôm nay ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ giảm xuống chỉ còn từ 32 đến 34 độ. Nắng nóng sẽ cơ bản chấm dứt ở Bắc Bộ.
Đới gió biển không đủ mạnh để lấn sâu sang phía Tây Bắc Bộ nhưng nó cũng làm cho vùng thấp nóng yếu bớt. Vì thế ngày hôm nay trời vẫn có nắng, nhưng nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ xuống khoảng từ 34 đến 37 độ.
Sự xuất hiện của đới gió đông nam cũng làm thay đổi.
Thời tiết các tỉnh miền Trung khi đới gió này làm trung hòa đới gió Tây khô nóng. Vì thế trong ngày hôm nay, dù nắng vẫn xuất hiện sớm ở các tỉnh miền Trung.
Nhưng mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay trên toàn Trung Bộ sẽ giảm xuống còn từ 35 đến 37 độ.
Về chiều tối và đêm nay, ở khu vực Thanh Hóa và phần phía Bắc của tỉnh Nghệ An có khả năng xuất hiện mưa rào và dông, nên cũng cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong khi đó ở phía Nam, Nam Bộ và Tây Nguyên, thời tiết lúc này đã có nắng mạnh và đến 12 giờ.
Thì nắng nóng cũng sẽ xảy ra diện rộng trên hầu khắp cả hai vùng, với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên là từ 34 đến 36 độ, còn ở Nam Bộ là từ 35 đến 37 độ.
Trên biển, hầu khắp các khu vực đều có chung tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và khu vực huyện đảo Trường Sa, gió thổi mức trung bình, cả hai huyện đảo đều không có mưa rông.
Nên tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng, sóng thấp dưới 2 m.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải cũng như khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.